Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ.
Mở đầu sẽ là thông tin về vụ việc nam sinh một trường chuyên ở Hà Nội nhảy lầu tự tử.
Đang khiến dư luận bàng hoàng trong 2 ngày qua.
Vào ngày hôm nay, Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội cho biết đơn vị đang truy tìm.
Người tung lên mạng xã hội đoạn clip và bức thư tuyệt mệnh của nam sinh 16 tuổi.
Trú tại trung cư Văn Phú Victoria, phường Phú La, rơi từ tầng cao xuống đất tử vong.
Trước đó vào khoảng 3 giờ 30 phút sáng ngày 1 tháng 4, Công an phường Phú La, quận Hà Đông đã nhận được thông tin.
Tại sảnh tòa trung cư Văn Phú Victoria có một thi thể nam sinh rơi từ tầng cao xuống đất.
Cho nên đã có mặt phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ để điều tra làm rõ vụ việc.
Trước khi xảy ra vụ việc thì nam sinh này có để lại bức thư tuyệt mệnh cho cha mẹ.
Điều đáng lên án là trong tối ngày 1 tháng 4 và rạng sáng ngày hôm nay.
Trên mạng xã hội đã xuất hiện đoạn clip ghi lại khoảnh khắc nam sinh.
Trèo qua lan can ban công cùng nội dung bức thư tuyệt mệnh của nạn nhân.
Hành vi phát tán clip không chỉ tác động tiêu cực đến gia đình của nạn nhân.
Mà còn vi phạm quy định của pháp luật về đời sống riêng tư, bí mật cá nhân, bí mật gia đình.
Thưa quý vị, hiện nay việc cung cấp thông tin cá nhân diễn ra khá phổ biến.
Trong các hoạt động giao dịch mua bán hay là tiêu dùng hàng ngày.
Người mua thường không để ý nhiều.
hoặc là rất dễ dàng cung cấp thông tin cá nhân của bản thân.
Mà không thể lường trước hết được những nguy cơ đi kèm.
Các chuyên gia về an ninh mạng cảnh báo chính những thông tin cơ bản.
Như là tên, số điện thoại, địa chỉ là chìa khóa để tội phạm mạng.
Có thể thực hiện được các hành vi lừa đảo và chiếm đoạt tài sản.
Mua quần áo, đăng ký thẻ thành viên.
Mua đồ ở siêu thị cũng đăng ký thẻ thành viên.
Bất cứ hoạt động trao đổi mua bán tiêu dùng nào hàng ngày hiện nay.
Cũng được yêu cầu cung cấp các thông tin cá nhân cơ bản.
Như tên, số điện thoại, địa chỉ, v.v.
Thế nhưng có ai đã từng đặt câu hỏi ngược lại rằng?
Những thông tin của bạn được sử dụng vào mục đích gì?
Và những ai sẽ biết được thông tin của các bạn.
Để mà đăng ký tài khoản đấy thì phải cung cấp cái số điện thoại, tên mình.
Rồi số điện thoại của mình vào để sử dụng hoặc là để biết được một cái thông tin gì đó.
Và thế là những cái thông tin đấy được bị thu thập.
Và thông tin bị thu thập và có thể được trao đổi một cách trái phép.
Những cái điều ấy là điều bị cấm bởi pháp luật.
Từ phía người dùng cũng phải cảnh giác, cũng phải hạn chế.
Cái việc cung cấp thông tin cá nhân của mình một cách rộng rãi.
Một cách dễ dàng cho các cái dịch vụ hoặc là những cái nơi mà thu thập những cái thông tin đó.
Trong thị trường chợ đen rồi trong các cái giới mà kinh doanh ngầm.
Thì họ vẫn có cái chuyện trao đổi buôn bán các cái số điện thoại, các cái danh mục.
Và có những cái trang web cũng như là các cái kênh.
Người ta thu thập các cái số điện thoại và thông tin cá nhân đó.
Không ai có thể truy được chính xác nguồn phát tán thông tin, số điện thoại cá nhân.
Nhưng nếu các bạn nhận được các tin nhắn quảng cáo hay tin rác.
Thì nghĩa là số điện thoại của các bạn đã nằm trong danh sách của những người phát tán tin rác.
Các chuyên gia cảnh báo, số điện thoại cá nhân đang là chìa khóa.
Cho các hoạt động phạm pháp của các đối tượng tội phạm công nghệ cao.
Khi chúng ta có nhận được bất cứ một cái bản tin nào.
Mà yêu cầu.
Xác thực tài khoản ngân hàng.
Cung cấp thông tin cá nhân.
Hoặc là thực hiện những hành vi khác mà nó là cái quyền của cá nhân chúng ta.
Thì việc đầu tiên là chúng ta nên hết sức cẩn thận.
Không nên thực hiện ngay.
Và chẳng hạn như khi mà gửi những cái đường link đến.
Đến máy điện thoại di động của chúng ta thì.
Người dân tốt nhất là chúng ta không nên ấn vào những đường link như vậy.
Nhất là những đường link là yêu cầu cần phải xác thực tài khoản hoặc là.
Đường link để cung cấp.
Thông tin để trúng thưởng chẳng hạn.
Thì chúng ta tuyệt đối là không nên ấn vào những đường link như vậy.
Bởi vì với những đường link như vậy thì rất có nguy cơ là chúng ta.
Đã bị đối tượng phát tán mã độc vào trong máy điện thoại.
Để thu thập thông tin trên chính máy điện thoại của cá nhân của chúng ta.
Mới đây, tập đoàn Cisco đã công bố nghiên cứu điểm chuẩn về quyền riêng tư dữ liệu năm 2022.
Được khảo sát ẩn danh với 4.900 chuyên gia bảo mật, công nghệ thông tin, trong đó có cả Việt Nam.
Kết quả cho thấy 93% người tham gia khảo sát ở Việt Nam cho biết khách hàng sẽ không mua hàng.
Nếu dữ liệu của họ không được bảo vệ đúng cách.
Khi mà thu thập thông tin cá nhân thì cái người thu thập phải có trách nhiệm nêu rõ.
Cái mục đích khi thu thập thông tin cá nhân đó.
Và cái biện pháp để đảm bảo bí mật an toàn thông tin được thu thập.
Thì trong trường hợp mà các tổ chức cá nhân mà thu thập thông tin sau đó lại đem ra.
Bán hoặc là cho người khác sử dụng là hành vi vi phạm pháp luật.
Về phía người dân thì trước khi cung cấp thông tin cá nhân của mình.
Thì cũng yêu cầu cái bên yêu cầu cung cấp thông tin ấy phải nói rõ là cái mục đích thu thập thông tin ấy để làm cái việc gì.
Và cái biện pháp để đảm bảo cái an toàn cái thông tin mình cung cấp.
Các chuyên gia cũng cảnh báo, điện thoại di động ngày càng trở thành một phụ tá đắc lực.
Với việc tích hợp đa dạng các tác vụ cần thiết cho.
các chuyên gia cũng cảnh báo điện thoại di động ngày càng trở thành một phụ tá đắc lực

Như số điện thoại, email, v.v. Rất có thể những thông.

Trộm đã chống trả.
Bằng cách dùng bình xịt hơi cay xịt vào nạn nhân, sau đó tẩu thoát.
Chỉ sau 48 giờ gây án, hai đối tượng Lê Minh Thơ và Kim Trường Vũ đã bị công an tỉnh Kiên Giang bắt giữ.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận do không có tiền tiêu xài nên Thơ đã rủ Vũ đi trộm cắp tài sản.
Vào tối ngày 18 tháng 3, Vũ chạy xe máy chở Thơ đi từ tỉnh Bạc Liêu đến Kiên Giang.
Đến khoảng 1 giờ sáng ngày 19 tháng 3 thì phát hiện nhà của anh Phạm Văn Hữu không đóng cửa cho nên Vũ đã dừng xe lại.
Ngồi ngoài xe canh đường, còn Thơ trèo qua hàng rào đột nhập vào trong, lấy trộm hai máy tính xách tay và một điện thoại di động.
Khi bị chị Mãnh vợ anh Hữu phát hiện, Thơ đã dùng bình xịt hơi cay xịt vào phòng ngủ.
Sau đó chạy ra ngoài lên xe Vũ đang chờ sẵn tẩu thoát về Bạc Liêu.
Cho đến trưa cùng ngày, Thơ đem bán số tài sản vừa trộm được rồi chia tiền cho Vũ.
Nhận được tin báo của bị hại, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Thuận đã nhanh chóng vào cuộc điều tra truy xét.
Cho đến ngày 29 tháng 3 thì xác định Thơ và Vũ chính là thủ phạm nên tiến hành bắt giữ, đồng thời thu hồi tang vật trả lại cho bị hại.
Sau khi bị kết án 2 năm tù về tội trộm cắp tài sản, do đang nuôi con nhỏ nên được cho tại ngoại.
Nguyễn Thị Ngọc Kiều đã bỏ trốn khỏi địa phương và bị cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh An Giang ra quyết định truy nã.
Sau hơn một năm lẩn trốn, khi Kiều vừa đến khu vực phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên thì bị bắt giữ.
Theo hồ sơ vụ án, sau khi bị khởi tố và cấm đi khỏi nơi cư trú về hành vi trộm cắp tài sản, Kiều đã bỏ trốn.
Đến ngày 23 tháng 11 năm 2019, Kiều bị bắt giữ theo quyết định truy nã.
Ngày 27 tháng 3 năm 2020, tại phiên tòa sơ thẩm, Tòa án Nhân dân thành phố Long Xuyên tuyên phạt Kiều 2 năm tù về tội trộm cắp tài sản.
Và được cho tại ngoại do đang nuôi con dưới 36 tháng tuổi.
Trong thời gian tại ngoại, Kiều bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngày 19 tháng 3, cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh An Giang ra quyết định truy nã đối với Kiều.
Sau thời gian lẩn trốn nhiều nơi, vào ngày 1 tháng 4, Kiều vừa đến khu vực phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên thì đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Vào ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có chỉ đạo khẩn trương điều tra nguyên nhân, xử lý hậu quả vụ hỏa hoạn.
Xảy ra tại ngõ số 43 Bát Đàn, phường Cửa Đông, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, khiến một nạn nhân tử vong.
Trước đó vào khoảng hơn 4 giờ sáng ngày hôm nay, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an thành phố Hà Nội nhận được tin báo xảy ra cháy nhà dân.
Tại địa chỉ ngõ 43 Bát Đàn, phường Cửa Đông, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Khoảng 4 giờ 10 phút, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã tiếp cận đám cháy, triển khai hướng dẫn thoát nạn, cứu 6 người ra vị trí an toàn.
Đám cháy đã được người dân sử dụng bình chữa cháy để chữa cháy ban đầu. Đến 4 giờ 15 phút, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Theo thống kê thiệt hại ban đầu, vụ cháy đã làm một nạn nhân tử vong, nạn nhân là nữ sinh năm 1982 và thiêu dụi nhiều tài sản của người dân.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội giao Công an tp Hà Nội chỉ đạo các đơn vị điều tra xử lý nghiêm vụ việc theo quy định của pháp luật.
Giao Sở Lao động Thương binh và Xã hội và Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm phối hợp với các cơ quan chức năng tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ điều trị cho các nạn nhân.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của mưa lớn trái mùa kết hợp với những đợt gió giật xảy ra trong những ngày vừa qua.
Trên địa bàn tỉnh Phú Yên, hàng chục tàu cá, hàng trăm lồng bè ươm tôm hùm và hàng ngàn hecta lúa mùa bị thiệt hại.
Công an tỉnh Phú Yên đã khẩn trương triển khai lực lượng kịp thời có mặt tại các vùng thiên tai để hỗ trợ nhân dân.
Tại huyện Tuy An, những đợt sóng biển dữ dội đã đánh chìm và làm hư hại 20 tàu cá của ngư dân tại các xã.
Một người vẫn đang mất tích.
Lồng tôm hùm ươm của ngư dân bị sóng đánh hư hại, ước tính sơ bộ hàng chục tỷ đồng.
Công an huyện Tuy An đã huy động gần 70 cán bộ chiến sĩ các đội nghiệp vụ khẩn trương đến các vùng bị thiên tai.
Phối hợp cùng với bộ đội biên phòng, dân quân giúp dân kết nối dây thừng giằng neo, cẩu kéo tàu cá đảm bảo an ninh trật tự.
Do sóng lớn, hoạt động cứu hộ gặp không ít khó khăn. Địa phương đã huy động xe đào bánh xích đến hiện trường.
Để phối hợp với lực lượng công an, biên phòng, dân quân và bà con ngư dân để cẩu kéo tàu cá.
Tại thành phố Biên Hòa. Những đợt sóng biển lớn đánh liên tục đã khiến gần 30 tàu cá neo đậu ven bờ biển.
Của Long Thủy, xã An Phú bị nhấn chìm hoặc là lệch nghiêng.
Ngay từ sáng sớm, Công an thành phố Tuy Hòa đã chỉ đạo đội thanh niên xung kích gồm 20 cán bộ chiến sĩ.
Phối hợp cùng với lực lượng công an xã, dân quân địa phương và các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Tuy Hòa.
Nhanh chóng có mặt ở vùng bị thiên tai giúp ngư dân cẩu kéo tàu thuyền.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn theo dõi những thông tin về truy nã tội phạm.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Công an tỉnh Thanh Hóa vừa ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng.
Đối tượng Trương Hoàng Vũ.
Sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Sao Vàng, xã Hoàng Phụ, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đặc điểm nhận dạng cao 1m65 và có nốt ruồi cách 1 cm trên sau đuôi mắt phải.
Đối tượng Phạm Thị Nhung sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại thôn Hương Sơn, xã Ngọc Khê, huyện Ngọc Lặc, tỉnh Thanh Hóa.
Đặc điểm nhận dạng cao 1m55 và có nốt ruồi ngay sơn căn.
Và đối tượng Nguyễn Thị Hương sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Tân Hưng, thị trấn Tân Phong, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m59 và có sẹo chấm sau đuôi mắt trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát điện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin.
Đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.